Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đi thăm chúc mừng Giám mục Vũ Đình Hiệu và các chức sắc tu sĩ, đồng bào Công giáo tại Tòa Giám mục Giáo phận Bùi Chu, xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định nhân dịp Giáng sinh năm 2000.
Tại tòa Giám mục Giáo phận Bùi Chu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin đến Giám mục Bùi Chu Vũ Đình Hiệu và các chức sắc, tu sĩ, đồng bào Công giáo trên địa bàn về các thành tựu quan trọng trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội của đất nước.
Những kết quả đó có sự đóng góp của các chức sắc, tu sĩ, đồng bào Công giáo, trong đó có đồng bào Công giáo Nam Định.
Phó Chủ tịch nước mong muốn bằng uy tín, vị trí, vai trò của mình, các vị linh mục, tu sĩ tiếp tục tuyên truyền, vận động đồng bào Công giáo.
Chấp hành tốt chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước, đoàn kết nhân ái, đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước, địa phương, nhất là trong phong trào thi đua phát triển kinh tế, xây dựng gia đình văn hóa, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, kiểu mẫu.